cuối cùng không ăn hết và cũng không có ý định trả tiền

Chị ơi, chị cho em bữa này, em đang chửa, em mệt quá. Sau một lúc đôi co qua lại không giải quyết được gì, thì chủ quán cũng đành để cô gái này rời đi. Năm 2021, một cửa hàng đã đứng ra bóc phốt người phụ nữ bùng số tiền khá lớn sau khi ăn uống tại nhà hàng, cụ thể là 6 triệu đồng. Theo bài đăng, sau khi mời công an khu vực vào giải quyết, phía nhà hàng nhận được thông báo vị khách này là đối tượng tâm thần.
Tình huống này cũng đã được lực lượng chức năng xử lý theo vụ việc dân sự.
Đây chỉ là một trong số nhiều nhà hàng quán ăn không may gặp phải cô gái chuyên ăn quỵt.
Ở mỗi nhà hàng, cô đều đưa ra những lý do khác nhau để quỵt tiền.
Thậm chí cô còn xưng mình là người in tiền.
Hiện đang giữ chức vụ cao trong bộ máy nhà nước, nên nhân viên quán không đủ thẩm quyền để đòi hỏi.
Cô cũng cho biết bản thân không dùng tiền mặt hay chuyển khoản mà chỉ giao dịch bằng việc giải ngân.
Hay lấy lý do không có điện thoại để chuyển khoản, hay sẽ thanh toán pin bằng tiền xu.
Trước đó tháng 3 năm 2023, Công an xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường đã đăng thông báo truy tìm cô gái này.
Theo nội dung thông báo, cô gái tên T có tiền sử điều trị bệnh trầm cảm tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ổn định và được bác sĩ cho về gia đình chăm sóc và quản lý theo dõi, điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, sau khi về nhà, trong lúc người thân không chú ý, Tê đã bỏ nhà đi và gia đình không liên lạc được.
Nên phải nhờ cơ quan chức năng đăng tin tìm kiếm.
Được biết, sau khi những thông tin cá nhân của cô gái được mệnh danh là Thánh Ăn Quỵt được chia sẻ trên mạng xã hội.
Người thân của cô gái cũng đã liên hệ đến ban quản trị một fanpage lớn, xin không đưa thông tin, giấy tờ bệnh tật của T lên mạng xã hội.
Ngay sau khi những thông tin về cô gái bùng tiền ăn của các nhà hàng được chia sẻ, đã nhanh chóng nhận được nhiều thông tin trái chiều từ cộng đồng mạng.
Nhiều người tỏ ra thông cảm với hoàn cảnh của cô gái này và hy vọng sau khi sự việc này được chia sẻ.
Người thân của T sẽ tìm được và đưa cô về nhà để theo dõi và tiếp tục điều trị.
Đồng thời, không ít người cho rằng gia đình cô gái nên liên hệ với các nhà hàng không may bị cô gái quỵt tiền để đền bù.
Trả bill trước đó T chưa thanh toán.
Bởi kinh tế khó khăn, nếu nhân viên nhà hàng phải đền bù số tiền đó thì quá bất công.
Trong khi đó, nhiều người lại tỏ ra bức xúc khi cho rằng cứ vin vào bệnh tật để đi ăn quỵt khắp nơi rồi thản nhiên rời đi mà không bị xử lý gì thì bức xúc quá.
Nếu cứ để tình trạng này tiếp diễn thì không biết sẽ còn xuất hiện thêm bao nhiêu thánh ăn quỷ khác nữa.
Hiện vẫn chưa rõ cô gái này có thực sự mắc bệnh về thần kinh hay không.
Tuy nhiên, hành động chuyên quỵt tiền quán ăn lại hay chửi bới, cự cãi của cô là không thể chấp nhận được và vẫn sẽ gây bức xúc trong dư luận.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã hết. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.